Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn cho biết, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Phước Sơn, Quảng Nam tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca bệnh tăng, do đó, huyện phải triển khai nhiều biện pháp để khống chế dịch trong thời gian sớm nhất.
Quảng Bình đang xem xét ban hành quy định mới về phòng chống dịch theo nghị quyết 128, còn tỉnh Đắk Lắk vẫn yêu cầu test nhanh đối với công dân ngoại tỉnh.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết từ ngày 13 tháng 10 đến nay, địa phương này đã có 128 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Toàn tỉnh Phú Thọ phát hiện 23 ổ dịch trong cộng đồng được phát hiện thuộc thành phố Việt Trì, 12 ổ dịch 98 ca, huyện Lâm Thao 7 ổ dịch 22 ca và huyện Phù Ninh 4 ổ dịch 8 ca.
Đến nay chưa xác định được nguồn lây ban đầu, dự kiến sẽ còn tiếp tục phát hiện nhiều trường hợp F0 mới trong thời gian tiếp theo.

Các hoạt động bình thường trở lại. Hiện nay, hàng quán tại tp hcm vẫn bán theo hình thức bán mang đi, chưa có kế hoạch phục vụ ăn uống tại chỗ.
Vì vậy, nhiều hệ thống chọn tiếp tục đóng cửa, một số kết hợp với các nền tảng giao hàng nhưng hiệu quả không cao.
Lĩnh vực ăn uống do Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố quản lý. Vì vậy, Sở Công Thương thành phố cũng đề nghị giao ban này chủ trì.
phối hợp với các quận huyện, thành phố Thủ Đức, hướng dẫn các cơ sở thực hiện cũng như tổ chức hậu kiểm khi được phép bán phục vụ tại chỗ. Trước đó, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Việt Nam cũng kiến nghị với cùng nội dung trên. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu có quyết định xác định cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Theo đó, 64 đơn vị cấp xã, 7 đơn vị cấp huyện đều thuộc cấp độ dịch nguy cơ thấp. Theo đó, tỉnh cho phép các nhà hàng, quán ăn uống, dịch vụ làm tóc, cắt tóc, làm đẹp, điểm tham quan.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Di chuyển đến nhà, nơi lưu trú, nơi làm việc để tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày. Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật. Quán bar Karma Lounge, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, có giấy phép kinh doanh ăn uống nhưng lại hoạt động dưới mô hình kết hợp cà phê và quán bar.
Tổ chức đón khách bất chấp lệnh cấm của thành phố.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đã tạm đình chỉ hoạt động cơ sở kinh doanh Karma Lounge để tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý vi phạm.
Trước đó, khoảng 21 h ngày 17 tháng 10, Công an quận Hải Châu kiểm tra đột xuất quán bar số 6A Trần Quốc Toản, phường Hải Châu 1.
Bắt quả tang quán bar này đang phục vụ hàng chục người.
Tại Nam Bàn, bất chấp lệnh cấm của thành phố trong quy định phòng chống dịch.
Vào các đêm 16, 17 tháng 10, cơ sở này ngang nhiên đón khách, nhân viên không đeo khẩu trang, không quét mã QR đối với khách ra vào quán.
Hành động của cơ sở vi phạm các quy định phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trong đó lệnh cấm hoạt động với các quán bar, karaoke, massage, vũ trường, casino.
Bên cạnh đó, theo Công an quận Hải Châu, cơ sở kinh doanh này đã lợi dụng giấy phép kinh doanh ăn uống nhưng hoạt động như quán bar.
Đáng nói, dù bị kiểm tra đột xuất, đình chỉ hoạt động, nhưng nhân viên quán bar vẫn thông báo nhận đặt bàn và đón khách vào những ngày tiếp theo.
Công an quận Hải Châu cũng cho biết sẽ tiếp tục giám sát chặt việc chấp hành các yêu cầu đình chỉ hoạt động của quán bar này, xử lý cứng rắn nếu có tái phạm.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết, có 48 địa phương đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh đồng ý cho thực hiện khôi phục hoạt động tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải đã báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh kế hoạch khôi phục lại tuyến.
Cụ thể, có 38 địa phương đã tổ chức khai thác với tổng số tuyến đăng ký là 793, trong đó số tuyến chạy thực là 588, số chuyến đăng ký hoạt động trên một ngày là 1.970 chuyến, số chuyến hoạt động thực tế là 1.037 chuyến, số xe được hoạt động là 944 xe, số khách vận chuyển là 5.
Đánh giá về khó khăn trong quá trình thí điểm, Thứ trưởng Lê Anh Tuấn cho hay.
Việc yêu cầu lái xe, phụ xe phải tiêm đủ liều vaccine khó thực hiện bởi thực tế lái xe, phụ xe, nhân viên phục vụ trên xe ở hầu hết các địa phương đều mới được tiêm một liều vaccine, tỷ lệ tiêm đủ liều vaccine còn thấp.
Bên cạnh đó, tâm lý hành khách còn e ngại, lo lắng khi chưa tự tin đi lại bằng phương tiện giao thông này.
Nhiều địa phương còn có quy định quá chặt chẽ về việc xét nghiệm, cách ly đối với hành khách về địa phương.
Trong thời gian hoạt động thí điểm và trong quá trình khai thác tuyến, ông Tuấn thừa nhận việc kiểm soát hành khách lên xuống xe dọc đường còn gặp nhiều khó khăn.
Tồn tại tình trạng đón trả khách dọc đường, không đúng tại các điểm dừng nghỉ hoặc việc kiểm soát ra vào đối với phương tiện vận tải hành khách từng địa phương có quy định chưa thống nhất.
Trên cơ sở này, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố tiếp tục ủng hộ việc mở lại hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Công bố kịp thời cấp độ dịch tại địa phương để Sở Giao thông Vận tải các địa phương tra cứu và thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Đồng thời, có kế hoạch khẩn trương tiêm vaccine cho lái xe, nhân viên phục vụ và cán bộ công nhân viên tại bến xe, trạm dừng nghỉ để đảm bảo nhân sự cho công tác tổ chức vận tải.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất tăng tần suất chuyến bay.
Áp dụng điều kiện đối với hành khách từ ngày 21 tháng 10 là chỉ cần giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính, thay vì buộc phải tiêm đủ hai mũi vaccine như hiện nay.
Thông tin trên được nêu trong báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải.
Gửi Phó Chủ tịch Chính phủ Lê Văn Thành đánh giá tình hình thực hiện tổ chức hoạt động vận tải hành khách của các lĩnh vực đường bộ, đường sắt, hàng không, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Đối với lĩnh vực hàng không, trong 8 ngày triển khai thực hiện thí điểm, từ ngày 10 đến 17 tháng 10.
Bốn hãng hàng không Việt Nam là Vietnam Airlines, Vietjet Air, Bamboo Airways và Pacific Airlines đã thực hiện khai thác 17 trên 21 đường bay theo kế hoạch đi đến 17 trên 22 cảng hàng không.
Với 193 trên tổng số 322 chuyến bay theo kế hoạch, đạt tỷ lệ xấp xỉ 60.
Tổng số hành khách được vận chuyển bằng đường hàng không là hơn 12.900 hành khách.
Bộ Giao thông Vận tải nhận định tỷ lệ chuyến bay trong 8 ngày thí điểm vừa qua còn thấp, do nhiều chuyến bay số lượng khách đặt chỗ rất thấp, thậm chí không có khách.
Nhiều đường bay có nhu cầu thấp nên hãng hàng không không thể khai thác hoặc hạn chế khai thác.
Đặc biệt, đường bay trục Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ được khai thác với tần suất một chuyến một ngày.
Không đáp ứng nhu cầu hành khách giai đoạn hiện tại, chủ yếu là khách được về địa phương sau giãn cách và chuyên gia, nhà đầu tư cần đi lại giữa ba trung tâm để nối lại hoạt động kinh tế, đầu tư.
Cùng đó, quy định về phòng chống dịch của một số địa phương chỉ được nới lỏng việc hạn chế.
Sau 2 ba ngày đầu tiên nên nhiều hành khách chưa thể đáp ứng yêu cầu đến địa phương.
Trước đó, theo quy định số 1776 của Bộ Giao thông Vận tải, các đường bay nội địa được thí điểm hoạt động trở lại từ ngày 10 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng.
Khai thác trên 21 đường bay nội địa, đi đến các cảng hàng không, sân bay, tần suất khai thác một chuyến khứ hồi một ngày.
Bên cạnh quy định về tần suất chuyến bay, Bộ Giao thông Vận tải cũng đưa ra điều kiện đối với hành khách đi máy bay từ hai.
Trường hợp hành khách cư trú, lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc.
Cách ly y tế vùng phải đáp ứng điều kiện có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín theo phương pháp pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên được thực hiện trong vòng 72 giờ trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Trường hợp hành khách khác cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Người có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Người có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc đã có giấy ra viện không quá 6 tháng.
Người có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín theo phương pháp pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên được thực hiện trong vòng 72 giờ trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Ông Lê Quang Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn cho biết.
Tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Phước Sơn, Quảng Nam tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca bệnh tăng, do đó huyện phải triển khai nhiều biện pháp để khống chế dịch trong thời gian sớm nhất.
Theo đó, học sinh toàn huyện sẽ nghỉ trực tiếp hết tuần này.
Ngoài ra, trường phổ thông dân tộc bán trú và trung học cơ sở Phước Chánh.
Nơi xuất hiện 38 ca bệnh là học sinh và giáo viên của trường, hiện nay được trưng dụng làm khu cách ly tập trung.
Tại đây hiện có 320 trường hợp đang thực hiện cách ly y tế.
Ngành chức năng yêu cầu xã Phước Lộc thực hiện giãn cách xã hội toàn xã.
Phong tỏa 3 thôn ở xã Phước Lộc, 2 thôn ở Phước Chánh và 1 thôn ở xã Phước Công.
Tính đến ngày 19 tháng 10, Quảng Nam ghi nhận 187 ca bệnh COVID-19, tập trung chủ yếu tại hai huyện miền núi Phước Sơn 171 ca và Nam Giang 16 ca. Quảng Bình đang xem xét ban hành quy định mới về phòng chống dịch theo nghị quyết 128, còn tỉnh.
tập trung chủ yếu tại hai huyện miền núi phước sơn một trăm bảy mươi một ca và nam giang mười sáu ca
Vì mới chỉ có Bộ Y tế có hướng dẫn, còn các bộ ngành khác chưa có nên sở chưa tổng hợp được, ông Cường cho biết.
Ông Phạm Văn Năm, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải cũng cho hay.
Quảng Bình là một trong những tỉnh đầu tiên đồng ý mở lại hoạt động vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Sở đã có thông báo quy định tạm thời về thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Từ ngày 13 đến hết 20 tháng 10.
Cụ thể, yêu cầu tất cả hành khách, lái xe, phục vụ trên xe.
Đều phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nhân viên phục vụ trên xe phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Đối với những hành khách từ vùng có nguy cơ thấp đến vùng có nguy cơ cao.
Thì chỉ cần có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Đến nay, tỉnh Quảng Bình vẫn đang thực hiện công văn ngày 10 tháng 10.
Về việc hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với người về, đến từ khu vực theo đánh giá là có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Và khu vực nguy cơ thì tỉnh Quảng Bình yêu cầu phải có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Đối với những người chưa tiêm vaccine từ các vùng trên sẽ phải thực hiện cách ly 14 ngày và 7 ngày.
Sau đó tự theo dõi tại nhà trong 14 ngày tiếp theo.
Người dân chưa tiêm đủ liều vaccine khi đến Quảng Bình.
Phải tự cách ly 7 ngày và tự theo dõi thêm 7 ngày.
Tại tỉnh Đắk Lắc, về cơ bản đã áp dụng triển khai nghị quyết 128 của chính phủ.
Xong, tỉnh này vẫn yêu cầu các công dân ngoại tỉnh khi vào địa phận tỉnh mình.
Vẫn phải làm xét nghiệm nhanh sars cov hai có trả phí.
Dù đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín và có giấy xét nghiệm âm tính còn hiệu lực 72 giờ.
Lý giải về điều này, một lãnh đạo Sở Y tế Đắk Lắc thông tin.
Những ngày qua, dịch covid mười chín tại địa phương khá phức tạp.
Có trường hợp cả gia đình đi từ tp hcm lên tỉnh đã có kết quả âm tính sars cov hai.
Và tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng khi xét nghiệm lại dương tính.
Cùng với đó, Đắk Lắc có tỷ lệ tiêm vaccine thấp nhất cả nước.
Nên địa phương phải sàng lọc ngay từ đầu đối với người đến từ nơi khác.
Việc công dân đến từ các tỉnh khác phải trả phí xét nghiệm.
Vị lãnh đạo này cũng cho biết lượng công dân từ các tỉnh thành phía Nam về tỉnh này rất lớn.
Những trường hợp này đều được xét nghiệm miễn phí.
Còn công dân ngoại tỉnh đến Đắk Lắk công tác phải trả tiền xét nghiệm sàng lọc vì kinh phí địa phương có hạn.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.